Đe dọa đòi tiền bồi dưỡng, nếu như không được sẽ tố cáo việc giải quyết không đúng quy trình của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đối tượng Phạm Thành Dương vừa bị công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng khởi tố bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Phạm Thành Dương thường xuyên tham gia các hội nhóm trên mạng xã hội để đăng tải các bài viết, hình ảnh.
Hướng dẫn các thành viên trong nhóm đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngoài ra, Dương thường xuyên có mặt tại các địa điểm làm nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông để ghi hình.
Gây khó khăn cho các lực lượng làm nhiệm vụ.
Nghiêm trọng hơn, đối tượng còn có hành vi đe dọa cán bộ cảnh sát giao thông đòi tiền bồi dưỡng.
Nếu không sẽ tố cáo việc giải quyết không đúng quy trình của lực lượng cảnh sát giao thông.